Thưa quý vị, tính đến ngày hôm nay, Việt Nam ghi nhận gần 814.000 ca mắc COVID-19.
Trong đó có hơn 721 người đã được chữa khỏi.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm trên cả nước là hơn 45 triệu liều.
Thông tin mới nhất về chùm ca bệnh Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sáng nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết trong vòng 12 giờ qua phát hiện một ca dương tính có liên quan.
Là một người phụ nữ quê ở Nghệ An từng khám bệnh ở bệnh viện Việt Đức rồi ra ngoài thuê trọ.
Như vậy là chùm ca bệnh mới này đã ghi nhận 42 ca nhiễm.